Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hoàng Em.
Trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trong khoảng thời gian cuối tháng 9 và đầu tháng 10 năm 2021.
Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đang thực hiện chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh.
Do đó người dân phải hạn chế ra đường khi không có việc cần thiết.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hoàng Em đã tự ý đi ra khỏi tỉnh khi không được chính quyền địa phương cho phép.
Ngày 28 tháng 9, Hoàng Em đến tỉnh Đồng Nai và tiếp xúc với rất nhiều người.
Chiều ngày 29 tháng 9, Hoàng Em trở về nhà của mình tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Nhưng đối tượng đã không đến cơ sở y tế khai báo và cũng không tự cách ly tại nhà.
Mà còn đi đến nhiều địa điểm tiếp xúc, giao lưu, ăn nhậu với nhiều người.
Sáng ngày 2 tháng 10, một người thân tại tỉnh Đồng Nai trước đó có tiếp xúc với Hoàng Em.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 nên đã báo cho Hoàng Em biết.
Tuy nhiên, Hoàng Em không đi khai báo, cũng không tự cách ly và cũng không báo cho những người trong gia đình biết để phòng tránh.
Ngày 4 tháng 10, Hoàng Em cùng ba người thân trong gia đình có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Để thích ứng an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, hiện nay tại thành phố Đà Nẵng.
Một phần hai số quận huyện đã thiết lập trạm y tế lưu động và sẵn sàng phương án thu dung điều trị F tại nhà.
Theo đó, mỗi phường xã sẽ có hai trạm y tế lưu động và kèm theo một số điều kiện cụ thể.
Việc đưa vào vận hành hệ thống trạm y tế lưu động sẽ xử lý các ca F0 một cách nhanh chóng.
Và góp phần nâng cao năng lực của y tế tuyến cơ sở.
Trạm y tế phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà hiện đã hoàn thành phương án thiết lập hai trạm y tế lưu động.
Trên cơ sở tận dụng nhà văn hóa và trường học làm trạm y tế lưu động để hỗ trợ, theo dõi và giám sát F0 tại nhà.
Hiện tại, một số trang thiết bị cơ bản đã được chuẩn bị. Tuy nhiên, một khó khăn hiện nay vẫn là nguồn nhân lực tại chỗ. Triển khai được hai địa điểm của trạm y tế lưu động đó.
từ ngày hai mươi tháng mười đến nay đà nẵng ghi nhận một trăm linh ca mắc tỷ lệ mười ca trên một trăm linh dân
Tỷ lệ số ca mắc tuy thấp hơn một số địa phương nhưng có nhiều khu vực đã chuyển đổi từ cấp độ 1 lên cấp độ 3.
Số ca mắc ngoài cộng đồng qua sàng lọc xét nghiệm đại diện hộ gia đình gia tăng, nguy cơ lây lan rộng luôn hiện hữu.
Vì vậy, việc thiết lập các trạm y tế lưu động là nhiệm vụ cấp bách, đặc biệt là ở địa bàn phức tạp.
Những tình huống khẩn cấp sẽ được xử lý kịp thời.
Chúng tôi đã cấp thuốc và xe xuống tận nơi chở những bệnh nhân nào nguy kịch cấp cứu.
Giai đoạn này thì chúng tôi hưởng ứng theo cái tinh thần là của ban chỉ đạo phòng chống dịch thì thành lập như vậy thì chúng tôi vẫn đảm bảo làm được.
Ngành y tế thì đang xúc tiến cho công tác là xây dựng cái chương trình đào tạo và để triển khai cái công tác đào tạo tập huấn cho cái lực lượng của trạm y tế lưu động.
Để triển khai cái công tác quản lý, theo dõi.
Cũng như là sẵn sàng cho việc thu dung điều trị.
Ở thời điểm này, Đà Nẵng vẫn xuất hiện nhiều chùm ca nhiễm mới.
Việc chủ động ứng phó, hành động trước bằng cách thiết lập trạm y tế lưu động tại cơ sở là hoàn toàn phù hợp.
Đây cũng được xem là giải pháp để thích ứng an toàn, sống chung với dịch bệnh.
Năng lực chuyên môn của lực lượng y tế cấp cơ sở vì thế cũng được nâng cao.